Thưa quý vị và các bạn, tiếp tục ngày làm việc thứ tư tại kỳ họp bất thường thứ nhất Quốc hội khóa 15.
Trong ngày làm việc vào ngày hôm nay, khi thảo luận xung quanh các chính sách tài khóa tiền tệ.
Hỗ trợ phục hồi và phát triển kinh tế xã hội, nhiều đại biểu nhấn mạnh các chính sách này.
Cần được thực hiện bài bản, đặc biệt cần có trọng tâm trọng điểm để phát huy hiệu quả một cách tốt nhất.
Theo dự thảo, chính sách tài khóa tiền tệ để hỗ trợ chương trình phục hồi và phát triển kinh tế xã hội.
Có tổng quy mô 291.000 tỷ đồng.
Chính phủ đề xuất tăng bội chi ngân sách nhà nước để có nguồn thực hiện chương trình.
Với tổng số tiền là 240 tỷ đồng trong 2 năm 2021.
Trong đó năm 2022 khoảng 102,8 nghìn tỷ đồng, tăng tỷ lệ bội chi ngân sách nhà nước lên 5,08% tổng sản phẩm trong nước.
Cho phép nghĩa vụ trả nợ trực tiếp của chính phủ so với ngân sách nhà nước bình quân giai đoạn hai nghìn mười sáu.
hai mươi một hai nghìn hai mươi năm có thể cao hơn 25%.
Tổng mức vay trả nợ của ngân sách trung ương có thể cao hơn kế hoạch tài chính 5 năm quốc gia Quốc hội đã phê duyệt.
Kỳ hạn phát hành trái phiếu chính phủ bình quân thấp hơn 9 năm.
Đồng thời chấp thuận việc ngân sách nhà nước có thể vay các nguồn tài chính hợp pháp khác phù hợp.
Và hoàn trả khi có nguồn trong kế hoạch tài chính, ngân sách nhà nước hàng năm hoặc các nguồn khác.
Tôi cũng xin phép được kiến nghị là bổ sung vào nghị quyết những nội dung cụ thể.
Về nguyên tắc tiêu chí tương ứng với từng gói chính sách liên quan đến danh mục.
Dự án thì có ý kiến cũng cho rằng là danh mục dự án thì cần bao quát mọi lĩnh vực đời sống xã hội.
Tuy nhiên thì cá nhân tôi thì không nghĩ vậy. Tôi cho rằng cần tập trung vào hai lĩnh vực cụ thể.
Đó là những ngành nghề bị tác động nhiều nhất bởi dịch bệnh. Và thứ hai là những ngành nghề.
Mà có ý nghĩa thúc đẩy tăng trưởng quan trọng nhất.
Một trong những vấn đề quan trọng nhất chính là vấn đề lao động.
Vừa qua, Đảng, Quốc hội, Chính phủ đã có nhiều quyết sách chưa từng có tiền lệ.
Có ý nghĩa thiết thực hỗ trợ người lao động và doanh nghiệp.
Và để đóng góp cho nghị quyết, tôi xin có 3 kiến nghị.
Một là kiến nghị tăng gói kinh phí hỗ trợ tiền thuê nhà trọ và đề nghị là áp dụng.
Cả với lao động chính thức và lao động ở khu vực phi chính thức.
Hai là kiến nghị dành khoản kinh phí thỏa đáng để hỗ trợ tiền thuê nhà trọ cho công.
Để hỗ trợ tiền xây dựng nhà ở cho công nhân.
Và ba là kiến nghị dành một khoản kinh phí phù hợp để hỗ trợ tiền xét nghiệm.
Tiền đi lại, hỗ trợ tư vấn việc làm khi người lao động quay trở lại làm việc.
Cũng tại phiên thảo luận, nhiều ý kiến đồng tình với phương án huy động vốn.
Thực hiện chính sách tài khóa tiền tệ để hỗ trợ chương trình.
Tuy nhiên, cần xác định rõ hơn số vốn vay trong nước và số vốn vay nước ngoài.
Nên tập trung ưu tiên huy động vốn trong nước là chủ yếu.
Vốn vay nước ngoài cũng quan trọng nhưng cần phải cân nhắc kỹ lưỡng về thời gian vay.
Ân hạn trả nợ, lãi suất không phải là hấp dẫn.
Hơn nữa cần ràng buộc nhiều điều kiện khác.
Với gói hỗ trợ gần 40 tỷ đồng cho doanh nghiệp, hợp tác xã, hộ kinh doanh rất quan trọng.
Để hỗ trợ cho các đối tượng phục hồi sản xuất.
Cần hỗ trợ trọng tâm, trọng điểm vào các lĩnh vực chịu ảnh hưởng nặng nề của đại.
Khó khăn. Theo chúng ta cũng cần phải có trọng tâm trọng điểm, hỗ trợ vào một số cái lĩnh vực mà chịu ảnh hưởng, chịu thiệt hại nặng nề bởi đại dịch.

Nghiệp và người dân người ta dễ tiếp cận tới chính sách này. Nhưng đồng thời cũng phải kiểm.
Soát thật chặt chẽ cái nguồn vốn cho vay.
Tránh tình trạng doanh nghiệp người dân vay.
Không dùng vào mục đích phục hồi sản xuất mà lại đem đi đầu tư tài chính.
Đem đầu tư vào bất động sản và một số lĩnh vực rủi ro khác.
Cũng trong phiên thảo luận sáng nay, nhiều ý kiến nhấn mạnh.
Bên cạnh việc triển khai các chính sách hỗ trợ có trọng tâm, trọng điểm.
Cần quy định một cách cụ thể hơn các cơ chế kiểm tra, giám sát, kiểm soát quyền lực trong nội dung của chương trình.
Chuyển sang những hoạt động nổi bật của Bộ Công an.
Hội nghị tổng kết công tác năm 2021, triển khai chương trình công tác năm 2022 của Công an.
Tỉnh Ninh Bình đã được tổ chức vào sáng ngày hôm nay mùng 7 tháng 1.
Đồng chí Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an dự và chỉ đạo hội nghị.
Năm 2021, lực lượng công an toàn tỉnh Ninh Bình đã làm tốt công tác nắm tình hình.
Chủ động tham mưu cho cấp ủy chính quyền, chỉ đạo giải quyết kịp thời hiệu quả các vấn đề nổi lên.
Về an ninh trật tự ngay tại cơ sở, không để xảy ra đột xuất bất ngờ.
Công tác phòng ngừa đấu tranh với các loại tội phạm, tệ nạn xã hội đạt kết quả cao.
Phạm pháp hình sự giảm 5,15% so với năm 2017.
Tỷ lệ điều tra khám phá án hình sự đạt gần 92,5%.
Án nghiêm trọng và đặc biệt nghiêm trọng đạt 100%.
Phát biểu tại hội nghị, đồng chí Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đã chúc mừng, biểu dương, ghi nhận, đánh giá cao.
Những thành tích mà Công an tỉnh Ninh Bình đạt được trong năm 2021.
Năm 2022, Công an tỉnh Ninh Bình cần tổ chức thực hiện nghiêm túc các chỉ thị.
Nghị quyết của Đảng, Nhà nước và Bộ Công an, nắm chắc tình hình từ sớm, từ xa.
Để chủ động tham mưu cho cấp ủy chính quyền, chỉ đạo và phối hợp chặt chẽ với các cấp.
Các ngành trong công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Tập trung làm tốt các mặt công tác nghiệp vụ cơ bản, hồ sơ nghiệp vụ.
Kết hợp phòng ngừa nghiệp vụ và phòng ngừa xã hội.
Tập trung đấu tranh, đánh mạnh, đánh trúng, tấn công quyết liệt, toàn diện, không khoan nhượng.
Nhất là tội phạm tham nhũng, tội phạm có mức độ nguy hiểm cao.
Đồng chí Thứ trưởng nhấn mạnh, Công an tỉnh Ninh Bình cần thực hiện tốt công tác xây dựng Đảng.
Xây dựng lực lượng, nắm chắc những diễn biến có tác động ảnh hưởng đến tư tưởng, tâm tư, tình cảm của cán bộ đảng viên.
Từ đó có phương pháp, giải pháp linh hoạt, kịp thời, góp phần xây dựng lực lượng công an Ninh Bình.
Ngày càng chính quy, tinh nhuệ, trong sạch, vững mạnh, toàn diện.
Bên cạnh đó, cần nâng cao công tác thanh tra, kiểm tra, hậu cần kỹ thuật để tiếp tục tạo mọi điều kiện thuận lợi.
Về cơ sở vật chất cho lực lượng công an cơ sở yên tâm công tác, hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Sáng nay, Thượng tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an đã tới dự và phát biểu chỉ đạo.
Hội nghị tổng kết công tác năm 2021 và triển khai nhiệm vụ năm 2022 của Công an thành phố Đà Nẵng.
Tại hội nghị, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn đánh giá cao những kết quả mà Công an thành phố Đà Nẵng đạt.
Được trong năm qua khi đã chủ động triển khai nhiều phương án kế hoạch kéo giảm 10% tội phạm về trật.
Tự xã hội so với năm trước. Tỷ lệ điều tra phá án chung đạt 86,5%, án nghiêm trọng, đặc biệt nghiêm.
Trọng đạt 100%. Đồng thời biểu dương tinh thần trách nhiệm của cán bộ chiến sĩ, nỗ lực hoàn thành nhiệm.
Vụ trong điều kiện dịch bệnh COVID-19 đầy khốc liệt. Năm 2022, nhiệm vụ đặt ra với lực lượng công.
Cả nước nói chung và công an thành phố nói riêng rất quan trọng. Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn.
Đề nghị Công an Đà Nẵng cần quán triệt cụ thể sâu sắc nội dung tinh thần Hội nghị Công an toàn quốc lần.
Thứ 77 đến toàn bộ cán bộ chiến sĩ công an thành phố. Từ đó xác định rõ nhiệm vụ, quyết tâm bảo đảm.
Tốt tình hình an ninh trật tự ở địa phương, xây dựng lực lượng công an cơ sở gần dân, bám địa bàn.
Giúp đỡ hỗ trợ nhân dân trong mọi hoàn cảnh. Dịp này, thưa ủy quyền của Chủ tịch nước, Bộ trưởng Bộ Công an.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn đã trao tặng huân chương chiến công hạng nhì, hạng ba và nhiều bằng khen cho các tập thể cá nhân.
Có thành tích xuất sắc trong công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Chiều nay tại Hà Nội, Cục Tổ chức Cán bộ Bộ Công an đã tổ chức hội nghị tổng kết công tác năm 2021.
Và triển khai nhiệm vụ công tác năm 2022, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bộ trưởng Bộ Công an dự và phát biểu chỉ đạo tại hội nghị.
Năm 2021, bám sát chương trình công tác, sự lãnh đạo chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an, Đảng ủy, lãnh đạo Cục Tổ chức Cán bộ đã tập trung lãnh đạo, chỉ đạo quyết liệt.
Hoàn thành xuất sắc các nhiệm vụ đề ra. Phát biểu tại hội nghị, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an, Bộ trưởng Tô Lâm biểu dương, ghi nhận và chúc mừng những thành tích.
Mà Cục Tổ chức Cán bộ đã đạt được trong năm hai nghìn hai mươi.
Thời gian tới, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, Cục Tổ chức Cán bộ phải luôn chủ động, sẵn sàng tham mưu.
Triển khai ngay khi Bộ Chính trị ban hành nghị quyết đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Đây là nhiệm vụ cốt lõi, tiên quyết phải tập trung nguồn lực thực hiện ngay trong đầu năm 2024.
Trong đó tiếp tục rà soát, đánh giá tổ chức bộ máy bên trong của công an đơn vị địa phương.
Chức năng, nhiệm vụ, thẩm quyền trên các lĩnh vực công tác công an theo hướng bộ tinh, tỉnh mạnh.
Huyện toàn diện, xã bám cơ sở để có kế hoạch tiếp tục kiện toàn tinh gọn tổ chức bộ máy.
Điều chỉnh phân công, phân cấp nghiệp vụ, điều chỉnh bố trí lực lượng.
Thực hiện nghiêm các quy định về công tác cán bộ, trong đó đánh giá cán bộ là khâu quan trọng.
Đột phá gắn với xây dựng khung tiêu chuẩn, tiêu chí bố trí cán bộ hợp lý theo từng cấp, từng đơn vị công an.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng yêu cầu Cục Tổ chức Cán bộ thực hiện tốt chế độ chính sách người có công.
Nhất là cán bộ, chiến sĩ bị thương, hy sinh trong công tác chiến đấu.
Tiếp tục đẩy mạnh ứng dụng công nghệ thông tin, cải cách thủ tục hành chính trong lĩnh vực tổ chức cán bộ.
Góp phần nâng cao chất lượng, hiệu quả hoạt động của lực lượng công an nhân dân.
Trong khi đó, Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đồng chí Nguyễn Hữu Nghĩa, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy Hưng Yên đã tới dự và phát biểu chỉ đạo.
Tại hội nghị triển khai công tác công an và phát động phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc năm 2024.
Của Công an tỉnh Hưng Yên diễn ra vào sáng ngày hôm nay bảy tháng 1.
Năm 2021, công an các đơn vị địa phương trong tỉnh đã điều tra.
Khám phá 440 vụ vi phạm pháp luật về trật tự xã hội, bắt giữ 652 đối tượng, thu hồi tài sản khoảng 1,1 tỷ đồng.
Xử lý hành chính 3.293 trường hợp vi phạm các quy định về phòng chống dịch, xử phạt số tiền trên 7,3 tỷ đồng.
Tại hội nghị, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Lương Tam Quang.
Đã ghi nhận và đánh giá cao những kết quả nổi bật mà Công an tỉnh Hưng Yên đã đạt được trong năm 2021.
Đồng thời nhấn mạnh một số nội dung trọng tâm công tác trong thời gian tới.
Đồng chí yêu cầu công an tỉnh Hưng Yên cần quán triệt, triển khai nghiêm túc các chỉ thị.
Nghị quyết của Đảng ủy Công an Trung ương và Bộ Công an về nhiệm vụ công tác công an năm hai nghìn hai mươi.
Một cách sâu rộng trong toàn lực lượng, tập trung làm tốt công tác đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Với tinh thần chủ động, phòng ngừa, kiên quyết đấu tranh phòng chống tội phạm và các hành vi vi phạm pháp luật.
Đẩy mạnh công tác cải cách hành chính, tăng cường công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng.
Giữ nghiêm kỷ luật kỷ cương, nâng cao hiệu quả hoạt động của lực lượng công an chính quy ở các xã thị trấn.
Thực hiện có hiệu quả đợt cao điểm ra quân tấn công chấn áp tội phạm.
Đảm bảo an ninh trật tự dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần hai nghìn hai mươi bốn.
Công an tỉnh Đồng Nai tổ chức hội nghị tổng kết công tác năm 2021.
Và triển khai nhiệm vụ công tác năm 2022 vào sáng ngày hôm nay, mùng 7 tháng 1.
Đồng chí Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an dự và chỉ đạo hội nghị.
Triển khai nhiệm vụ năm 2022, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc yêu cầu Công an Đồng Nai tổ chức thực hiện có hiệu quả.
Và cụ thể hóa chỉ thị, nghị quyết của Đảng ủy Công an Trung ương về lãnh đạo công tác đảm bảo an ninh trật tự năm 2022.
Chú trọng công tác nắm tình hình, kịp thời phân tích, dự báo, chủ động tham mưu cấp ủy chính quyền các cấp.
Giải quyết hiệu quả những vấn đề có liên quan đến an ninh trật tự nổi lên ngay từ cơ sở.
Tiếp tục triển khai các giải pháp đấu tranh kiềm chế sự gia tăng và làm giảm các loại tội phạm.
Tổ chức đấu tranh mạnh để chấn áp, triệt xóa các băng nhóm tội phạm.
Không để tồn tại các băng nhóm tội phạm hoạt động theo kiểu xã hội đen trên địa bàn tỉnh.
Nâng cao hiệu quả điều tra khám phá án, đảm bảo đúng người, đúng tội, không để xảy ra oan sai.
Tiếp tục đẩy nhanh tiến độ hai dự án cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư và dự án sản xuất, cấp và quản lý căn cước công dân.
Trước tình hình dịch bệnh COVID-19 còn diễn biến phức tạp, lực lượng công an tỉnh Đồng Nai phải tăng cường phối hợp.
Tham mưu tiếp tục triển khai quyết liệt các biện pháp phòng chống dịch, kiểm tra xử lý nghiêm các hành vi vi phạm có thể làm lây lan dịch bệnh.
Tiếp tục xung kích tham gia tuyến đầu phòng chống dịch khi có yêu cầu, góp phần thực hiện thắng lợi mục tiêu, nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội của tỉnh nhà.
Cùng ngày, Công an tỉnh Thừa Thiên Huế cũng tổ chức hội nghị tổng kết công tác năm 2021 và triển khai chương trình công tác năm 2022.
Dự và chỉ đạo hội nghị có đồng chí Thiếu tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng ghi nhận, biểu dương và đánh giá cao.
Những kết quả quan trọng mà Công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã đạt được.
Đồng thời yêu cầu Công an tỉnh Thừa Thiên Huế tiếp tục phát huy những thành tích đã đạt được trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Tiếp tục bố trí lực lượng công an bốn cấp theo hướng chuyên nghiệp, chuyên sâu, củng cố lực lượng công an xã.
Đặc biệt là công an xã giáp biên, tập trung xây dựng các quy định, quy chế làm việc trong lực lượng công an tỉnh.
Đặc biệt, tập trung hoàn thành nhiệm vụ trọng tâm đột phá trong năm là chủ động.
Sẵn sàng chuyển dần việc tiếp nhận giải quyết các thủ tục hành chính từ hình thức offline sang hình thức online.
Nâng cao chất lượng dịch vụ công lên cấp độ 3, cấp độ 4, phấn đấu đưa lực lượng công an tiến lên hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ đặt ra.
Tập trung, chủ động trong công tác tham mưu và tổ chức thực hiện tốt các quy định về đảm bảo an ninh trật tự.
Đáp ứng yêu cầu của tình hình thực tiễn, đó là chỉ đạo của Thiếu tướng Lê Quốc Hùng.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an khi dự hội nghị tổng kết chương trình công tác năm 2022.
Và triển khai chương trình công tác công an năm 2022 tại Công an tỉnh Quảng Trị diễn ra vào ngày hôm qua, mùng 6 tháng 1.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Thiếu tướng Lê Quốc Hùng ghi nhận, biểu dương và đánh giá cao những kết quả của Công an Quảng Trị đạt được trong năm 2023.
Đồng thời, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng yêu cầu trong năm 2022, Công an Quảng Trị cần tập trung chủ động trong công tác tham mưu.
Và tổ chức thực hiện tốt.
Các quy định về bảo đảm an ninh trật tự, đáp ứng yêu cầu của tình hình thực tiễn.
Công an tỉnh Quảng Trị cũng cần nâng cao chất lượng công tác nghiệp vụ cơ bản, xây dựng công an cấp xã đáp ứng yêu cầu, nhiệm vụ.
Góp phần giải quyết hiệu quả tình hình an ninh trật tự ngay tại cơ sở, đẩy mạnh công tác cải cách hành chính, ứng dụng công nghệ thông tin phục vụ các mặt công tác công an.